Khi theo thông báo của Ủy ban nhân dân ban hành ngày năm tháng 2, tính từ ngày 28 tháng 1 đến mùng 3 tháng 2.
Nguy cơ dịch covid mười chín ghi nhận tại thành phố ở cấp độ 1 vùng xanh.
Theo thống kê, tất cả 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đều ở cấp độ 1.
Không có địa phương nào thay đổi cấp độ dịch so với tuần trước.
Đây là tuần thứ 5 liên tiếp tp hcm là vùng xanh.
Đối với cấp phường, xã, thị trấn, chỉ có một trong số 312 đơn vị ở cấp 2, tức vùng vàng.
Còn lại đều ở cấp một.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, số ca mắc mới trong tuần vừa qua là 964 ca.
Tăng nhẹ so với tuần trước là 895 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh đạt tiêu chí về tổng số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trên tuần.
Tính đến hết ngày bốn tháng 2, tỷ lệ người trên 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín đạt 100%.
Người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine đạt 94,15.
Thành phố đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung, điều trị và kế hoạch đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu ICU.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc tỉnh, thành phố, bao gồm cả y tế tư nhân.
Sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ bốn.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chức chăm sóc f tại cộng đồng và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế khi có dịch xảy ra.